Nhằm tăng cường hiệu quả và rút ngắn thời gian trong công tác quản lý hoạt động giao thông vận tải.
Và xử lý vi phạm hành chính về giao thông vận tải, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các sở ngành liên quan.
Đẩy mạnh việc ứng dụng khoa học công nghệ trong quản lý giao thông đường bộ.
Trong quý 1 năm 2020, Công an tp Hồ Chí Minh sẽ xây dựng đề án thí điểm ứng dụng khoa học công nghệ.
Để xử phạt vi phạm hành chính giao thông đường bộ, tăng cường bố trí lực lượng xử phạt các phương tiện.
Vi phạm dừng đậu xe ô tô, đồng thời nghiên cứu áp dụng quy trình xử lý vi phạm hành chính điện tử.
Để thực hiện nhanh, chính xác và thuận lợi hơn so với xử lý thủ công như hiện nay.
Cũng trong quý 1 năm 2020, Sở Giao thông Vận tải sẽ hoàn thành kết nối liên thông các dữ liệu.
Ngành giao thông, hệ thống camera giám sát giao thông thông minh nhằm tăng cường hiệu quả.
Bảo đảm công khai, minh bạch trong công tác quản lý nhà nước về giao thông và vận tải đường bộ.